Và tuyên án hai bị cáo cùng trú tại huyện Buôn Hồ là Idonie 9 năm tù giam và Izanie 10 năm tù giam cùng về tội giết người. Theo cáo trạng, ngày 28 tháng 11 năm 2021, hai đối tượng đến nhà bạn gái của Ido.
Ở xã Hòa Khánh, thành phố Buôn Ma Thuột chơi và ở lại ăn nhậu.
Đến khoảng 20 giờ cùng ngày, khi đang uống rượu thì hai đối tượng xảy ra mâu thuẫn.
Đánh nhau với Y Mới Nie, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Hai đối tượng đã dùng dao dài chém hai lần vào Y Mới.
Y mới được người thân đưa đến bệnh viện đa khoa vùng Tây Nguyên cấp cứu kịp thời.
Nên không ảnh hưởng đến tính mạng, nhưng tỷ lệ thương tật là 17.
Công an huyện Điện Biên Đông chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Điện Biên, đội kiểm soát ma túy cục Hải quan tỉnh.
Vừa phá thành công chuyên án ma túy, bắt một đối tượng thu hai bánh heroin.
Và 12 viên ma túy tổng hợp.
Hai giờ ngày 26 tháng 5 tại bản Chóp Ly, xã Keo Lôm, huyện Điện Biên Đông.
Tổ công tác phối hợp đã bắt quả tang Giàng A Dua trú tại huyện Điện Biên Đông.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ hai bánh heroin, 12 viên ma túy tổng hợp.
Một xe máy và một con dao. Quá trình phát hiện bắt giữ, Giàng A Dua dùng dao chống trả.
Quyết liệt lực lượng vây bắt. Nhưng với tinh thần quyết tâm chấn áp tội phạm.
Tổ công tác đã bắt giữ thành công đối tượng, bảo đảm an toàn.
Kiểm tra lưu trú tại một khách sạn trên địa bàn, công an phường Xuân Hà.
Quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đã phát hiện một nhóm thanh thiếu niên là nữ giới.
Rủ nhau sử dụng trái phép chất ma túy.
Nhóm ba người có độ tuổi từ 16 đến 18, trú tại các quận Thanh Khê và Sơn Trà.
Thời điểm kiểm tra, phát hiện phía cuối giường ngủ phòng khách sạn có một gói ni lông.
Bên trong chứa chất tinh thể màu trắng, một đĩa nhựa, một loa, một đèn chiếu.
Nhóm đối tượng khai nhận số tinh thể màu trắng này là ketamin vừa được mang đến.
Để cùng nhau sử dụng. Qua test thử, hai trong ba đối tượng dương tính với ma túy.
Hôm qua, hai vụ tai nạn giao thông.
Nghiêm trọng đã xảy ra cùng trên đoạn đường DT 741 đoạn qua thị trấn Tân Phú.
Huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước, khiến hai nam thanh niên tử vong.
Khoảng giờ dạng sáng ngày 27 tháng 5, Đặng Văn Thuận quê tỉnh Tuyên Quang.
Điều khiển xe máy lưu thông trên đường dt 741 đến đoạn khu phố Tân Liên, thị trấn Tân Phú.
Nam thanh niên điều khiển xe với tốc độ cao té ngã xuống đường tử vong tại chỗ.
Chiếc xe máy hư hỏng nặng. Tiếp đó vào khoảng 0 giờ 30 phút.
Nguyễn Hoàng Linh chú tại tỉnh Bình Dương điều khiển xe máy đến đoạn khu phố Bào Ké.
Thị trấn Tân Phú, bất ngờ đâm vào phía sau xe ô tô do Nguyễn Văn Thảo.
Trú tại tỉnh Đồng Nai điều khiển, làm Linh ngã xuống đường, tử vong sau đó.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Xin kính chào tạm biệt.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Dương Văn Thao, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại tổ 21.
Nay là tổ 15, phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội về tội giết người.
Đối tượng này cao 1m68 và có nốt ruồi cách 1 cm sau đuôi mắt phải.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội cũng ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lê Ngọc Hà, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại 219 Nguyễn Văn Cừ.
Khu phố 14, phường Ngọc Trạo, thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa về tội đánh bạc.
Đối tượng này cao 1m70 và có sẹo chấm ngay mép trái.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, công an huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đỗ Duy Ngọc, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Lam Cầu, xã Hoài Thượng, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m64 và có sẹo chấm ở đuôi mắt trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.